Ubnd tỉnh Cà Mau vừa có tờ trình xin Trung ương hỗ trợ 25 tỷ đồng từ nguồn dự phòng ngân sách Trung ương năm 2016 và năm 2017 để đầu tư nạo vét cửa biển Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân.
Trong những năm gần đây, một số cửa biển, cửa sông trên địa bàn tỉnh Cà Mau bị phù sa bồi đắp, gây khó khăn cho các tàu thuyền ra vào cửa biển.
Trong đó, đáng báo động nhất là cửa biển Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân bị cạn làm cho tàu thuyền đánh bắt của bà con ngư dân không ra vào được, ảnh hưởng trực tiếp đến sinh kế của người dân.
Do đó, việc nạo vét cửa biển Cái Đôi Vàm đang cấp bách và phù hợp với tình hình thực tế hiện nay.
Tỉnh đã bố trí 3,5 tỷ đồng để xử lý những đoạn sung yếu, cấp bách.
Tuy nhiên, để hoàn thành công trình, Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đã trình xin Trung ương hỗ trợ 25 tỷ đồng từ nguồn dự phòng ngân sách Trung ương năm 2016 và năm 2017.
Để tiếp tục đầu tư nạo vét cửa biển Cái Đôi Vàm.